tuổi của mình đi trôn giống như phải tự trôn đi trái tim của mình vậy
Buộc tội sai và giết người vô tội. Con trai tôi bị cảnh sát sát hại ngay trước hiên nhà. Máu của nó vương vãi khắp trên sàn phòng khách. Nhà điều tra kết luận đó là hành vi tự vệ hợp pháp của cảnh sát. Đã một năm rồi, tôi vẫn cảm thấy mới như ngày hôm qua. Phải đem đứa con trai 16 tuổi của mình đi chôn giống như phải tự chôn đi trái tim của mình vậy. Bạo lực đã trở thành một phần của Rio. Các băng nhóm buôn ma túy có vũ trang kiểm soát các trận bóng đá.
Hơn 60 cảnh sát bị giết trong năm ngoái, 7 người bị giết trong lúc đang làm nhiệm vụ.
Một phụ nữ bị cướp khi đang lên sóng truyền hình, một phụ nữ khác bị bắn chết và kéo lê phía sau một xe cảnh sát.
Chương trình đặc cảnh trấn áp tội phạm UPP được triển khai tại Rio năm 2008 và cho tới nay cảnh sát đã giải tỏa được một số khu ổ chuột nguy hiểm.
Nhưng đánh đổi lại, 13.000 người đã bị cảnh sát bắn chết trong 7 năm qua, nhiều hơn cả số nghi phạm bị cảnh sát Mỹ tiêu diệt trong nửa thế kỷ.
Quá trình đem lại sự yên bình cho các khu ổ chuột khá chậm chạp.
Nhưng nếu nhìn vào số liệu các cảnh sát bị giết, về sự sụt giảm các vụ giết người, giảm các vụ nổ súng của cảnh sát tại các điểm nóng.
Thì sẽ thấy việc triển khai lực lượng này là hoàn toàn đúng đắn.
Lực lượng đặc cảnh UPP được khen ngợi vì thành tích của họ, nhưng người thân của những cảnh sát hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ thì không thể yên lòng với cách nhà chức trách xử lý các vụ sát hại cảnh sát.
Khi con tôi còn bé, tôi không bao giờ để nó bị thương, dù là do một con côn trùng cắn. Thế mà khi nó lớn, một đối tượng chĩa súng trường vào người nó và nổ súng. Chấm hết.
Con gái của bà Maria Joselina, cô Anda, là cảnh sát bị bắn chết hồi năm 2000.
Bà Maria cho biết kể từ khi con gái mình bị giết, bà không hề được thông báo gì về tiến độ cuộc điều tra, đồng thời cho rằng có những đồng đội của con gái đã bán mình cho tội phạm.
Phải mất nửa năm gia đình bà mới nhận được tiền tuất. Và bà Maria cho rằng hình phạt với tội danh giết cảnh sát hiện tại là chưa đủ nặng.
Chương trình đặc cảnh UPP được quảng bá như cách để hòa hợp những khu ổ chuột của Rio.
Với phần còn lại của thành phố sau nhiều thập kỷ bị ghẻ lạnh. Và tại những khu vực đã được kiểm soát, những cuộc tuần tra được tiến hành thường xuyên, nhưng không có nghĩa là những khu vực này đã im tiếng súng.
Sát thủ đi một chiếc xe máy đến, xuống xe và liên tiếp nhả đạn từ một khẩu súng giảm thanh, gần như không có tiếng động gì cả.
Một buổi sáng sớm hồi tháng 3 vừa qua, một tay súng đi vào một khu ổ chuột trên đồi Ipanema bắn chết hai người dân.

Sao có thể gọi đây là một khu vực được bảo an khi mà một sát thủ chuyên nghiệp có thể ra vào dễ dàng mà không bị kiểm soát như thế?
Người dân địa phương nói, dù cho cảnh sát vũ trang có giải kín các con đường quanh các khu favela thì họ vẫn không thể kiểm soát được những ngõ ngách nhỏ chằng chịt giữa những khối nhà hình bao diêm chồng lên nhau này.
Nơi đó thuộc về những băng đảng tội phạm và cuộc sống vẫn diễn ra bình thường với người dân các khu favela theo luật lệ rất riêng của họ.
Đó là cuộc chiến giữa cảnh sát và các băng đảng, còn với người dân chúng tôi sẽ chẳng làm sao nếu không xâm phạm quyền lợi của họ.
Ở đây chúng tôi không sợ bị trộm cướp, vì nếu kẻ nào dám ăn cắp hay trấn lột dân trong favela, các ông trùm sẽ buộc chúng trả giá bằng cách chặt tay hoặc bắn chết.
Nhưng những đứa trẻ của các khu favela không muốn tiếp bước cha mẹ sống trong cảnh thấp thỏm sợ hãi đó.
Một số câu lạc bộ thể thao đã được thành lập dưới sự hỗ trợ của cảnh sát để đem đến hy vọng về một tương lai tốt hơn cho các em.
Judo này là một ví dụ.
Bạo lực đã là một vấn đề ở đây từ rất lâu rồi.
Đó là lý do tại sao dự án này được thành lập với sự hỗ trợ của cảnh sát.
Chúng tôi muốn bọn trẻ nhìn thấy được chúng có thể sống mà không cần bạo lực, chỉ bằng cách giao tiếp.
Đó là điều mà judo dạy chúng.
Lớp học judo cũng đem đến một hình ảnh thân thiện hơn của cảnh sát đối với trẻ em khu favela.
Trái ngược với những hình ảnh ghê sợ mà báo chí tạo ra.
Với những trẻ em này, sau một thời gian tập luyện, các em đã có thể tâm sự thoải mái với cảnh sát như là với cha mẹ mình.
Giải bóng đá bia đầu tiên trên thế giới đang bắt đầu khởi tranh tại thủ đô của Cộng hòa Séc.
Đây là sự kết hợp thú vị giữa môn bóng đá và bia với luật chơi tương tự như luật chơi bia.
Cầu thủ mỗi đội sẽ phải đá bóng trắng để cố gắng đưa số bóng này vào lỗ.
Và chúng tôi xin phép khép lại chương trình bằng những hình ảnh về môn thể thao thú vị này.
Xin kính chào.
Tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.